khu vực hà nội mây thay đổi đêm không mưa ngày nắng nóng gió nam đến đông nam cấp hai cấp ba
nhiệt độ ngày đêm ra rộng trong khoảng từ hai mươi sáu đến ba mươi bảy độ
Nam cấp 2, cấp 3, nhiệt độ ngày đêm giao động trong khoảng từ 26 đến 37 độ.